Trên thế giới hiện có trên 36,7 triệu ca mắc COVID-19, trong đó hơn 1,06 triệu người đã tử vong vì đại dịch này.
Mỹ là quốc gia có số ca nhiễm và tử vong vì COVID-19 cao nhất thế giới.
Với hơn 7,8 triệu người nhiễm virus SARS-CoV-2 và trên 217.500 ca tử vong.
Trong ngày qua, Mỹ đã ghi nhận thêm hơn 44.600 ca mắc COVID-19 mới.
Tại Ấn Độ đã có thêm hơn 70.800 người mắc bệnh, nâng tổng số ca mắc COVID-19 ở quốc gia này lên trên 6,9 triệu ca nhiễm và hơn 106.000 ca tử vong.
Số người mắc COVID-19 tại Brazil đã vượt ngưỡng 5 triệu trường hợp, trong đó gần 149.000 bệnh nhân đã không qua khỏi.